Thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới, đến nay tỉnh Hà Nam đã huy động được tổng nguồn vốn là hơn 9.600 tỷ đồng để đầu tư xây dựng nông thôn mới.
Trong đó ngân sách trung ương hỗ trợ trực tiếp là hơn 340 tỷ đồng, ngân sách địa phương là hơn 3.800 tỷ đồng và nhân dân đóng góp là 1.500 tỷ đồng.
Đến nay, tỉnh Hà Nam có hai huyện Duy Tiên và Kim Bảng đạt chuẩn nông thôn mới và 80 trên 98 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Hà Nam phấn đấu đến hết năm 2018, tỉnh có thêm 2 huyện, thành phố đạt chuẩn nông thôn mới và công nhận thêm 7 đến 11 xã nông thôn mới, không còn xã nào đạt dưới 14 tiêu chí.
Thu nhập bình quân đầu người khu vực nông thôn là 40 triệu đồng một người một năm trở lên.